Hồ Bản Muông, xã Triềng Cọ, thành phố Sơn La vốn là một hồ nước yên bình.
Bao năm, những người dân trong vùng thường đến đây kéo vó để kiếm thêm con tôm, con tép cải thiện.
Cho đến một ngày đầu năm 2021, một người dân trong lúc kéo vó đã phát hiện một bao tải dứa nổi lênh phênh trên mặt hồ.
Và phía trong bao tải là câu chuyện gây ám ảnh cho bao người.
Những ngày cuối tháng 1 năm 2021 là thời điểm cận Tết Nguyên đán và trước thềm Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13.
Tại bản Muông, xã Triềng Cọ, thành phố Sơn La lúc này xôn xao hơn bao giờ hết.
Người dân nơi đây có lẽ chưa bao giờ chứng kiến một vụ án có mức độ nghiêm trọng đến như vậy.
Bản làng bình yên bấy nhiêu năm bỗng chốc trở thành nơi thực hiện hành vi của một tên sát nhân.
Hiện trường vụ án được phát hiện ban đầu tại hồ thủy lợi Bản Muông, nơi nhiều năm qua bà con nơi đây lấy nước tưới tiêu.
Sinh hoạt. Khi đi kéo vó về, một người dân đã phát hiện chiếc bao tải dứa chứa một vật thể lạ, giống như con lợn chết.
Khi ngó vào xem mới phát hiện đó là xác chết của con người.
Ngay lập tức người dân bản Muông đã gọi điện trình báo với công an xã Triềng Cọ về vụ việc trên.
Ngay sau khi tiếp nhận và xác minh thông tin trên của người dân, lực lượng công an xã Triềng Cọ đã trình báo với công an thành phố.
Về việc phát hiện một xác chết trong chiếc bao tải và ngay lập tức tiến hành bảo vệ hiện trường.
Trao đổi với phóng viên, Thượng tá Trần Thanh Sơn, trưởng công an thành phố chia sẻ.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin từ phía công an xã Triềng Cọ, thành phố Sơn La về việc.
Có một xác chết tại hồ thủy lợi Bản Muông, chúng tôi đã báo cáo cơ quan cảnh sát điều tra, công an tỉnh để cử điều tra viên phối hợp.
Đồng thời, tôi chỉ đạo đội điều tra tổng hợp và lực lượng trinh sát đang trong ca trực cơ động vào xã Triềng Cọ đến ngay hồ Bản Muông.
Khu vực Hồ Bản Muông là một địa điểm.
ít người qua lại.
Buổi tối không có đèn đường nên rất khó khăn cho việc khám nghiệm.
Lực lượng điều tra công an tỉnh Sơn La đã quyết định chưa khám nghiệm nạn nhân ngay mà chuyển sang kiểm tra sơ bộ.
Sau khi kiểm tra sơ bộ, phát hiện trong bao tải dứa đó là một người phụ nữ đang trong giai đoạn phân hủy mạnh.
Cao khoảng 1m50, tuổi từ khoảng 40 cho tới 50 tuổi, mất mạng do bị siết cổ.
Không một loại giấy tờ nào được tìm thấy cùng nạn nhân.
Nạn nhân mặc trang phục người Kinh nhưng lại đeo một chiếc túi nhỏ.
Thổ cẩm của người dân tộc.
Tai có đeo một đôi khuyên màu vàng kiểu dáng khá đặc trưng của người Mông.
Ngoài ra nạn nhân khuyết hai răng cửa hàm trên.
Cùng lúc với việc kiểm tra sơ bộ nạn nhân, lực lượng trinh sát công an Sơn La đã tỏa đi khắp bản Muông.
Để nắm tình hình địa bàn, đồng thời bắt đầu khoanh vùng những đối tượng nghi vấn.
Đại tá Hoàng Quốc Việt, thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh, phó giám đốc công an tỉnh Sơn La chia sẻ.
Ngay trong đêm ngày 23 rạng sáng ngày 24 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La đã họp khẩn.
Để đưa ra những quyết định cho việc điều tra, làm rõ vụ án.
Vì thời điểm xảy ra vụ án là thời điểm nhạy cảm.
Cận kề Tết Nguyên đán và ngay trước thềm Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Đây là một thời điểm nhạy cảm, do đó đặt ra một áp lực rất lớn cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La.
Phải quyết tâm phá vụ án thật sớm để đảm bảo ổn định tình hình dư luận.
Đặc biệt cần phải xác định sớm danh tính của nạn nhân.
Ngay sau đó, cơ quan điều tra công an tỉnh Sơn La đã tiến hành kiểm tra.
Kiểm diện những người là nữ giới tuổi từ 40 đến 50 tại bản Muông.
Xác định những người gia đình thường xuyên đi qua khu vực hồ Bản Muông này.
Đồng thời xác định thông qua hệ thống camera công an tỉnh và công an thành phố.
Lực lượng cảnh sát kỹ thuật hình sự công an Sơn La.
Ngay khi trời sáng ngày 24 đã tiến hành khám nghiệm nạn nhân tại hồ Bản Muông.
Xác định nạn nhân đã bỏ mạng cách ngày khám nghiệm từ 7 cho đến 10 ngày.
Bỏ mạng do ngạt cơ học, hung khí gây án là chiếc khăn len cuốn quanh cổ nạn nhân.
Đối tượng gây án có thể từ 1 đến 2 người nhưng chắc chắn quen nạn nhân.
Ngay sau khi vụ việc được phát hiện, công an thành phố Sơn La đã cho kiểm danh.
Kiểm diện toàn bộ nhân khẩu trên địa bàn xã Triềng Cọ.
Tập trung rà soát số nhân khẩu là nữ.
Tuy nhiên số nhân khẩu cả thường và tạm trú đều có mặt 100%.
Điều này đồng nghĩa với việc nạn nhân không phải là người địa phương.
Và bị sát hại ở một địa điểm khác.
Được đưa đến hồ thủy lợi Bản Muông để phi tang.
Do vậy cần phải mở rộng địa bàn khoanh vùng nạn nhân ra cả 12 xã.
Phường trên địa bàn thành phố Sơn La, thậm chí cả tỉnh Sơn La.
Dựa vào kết quả khám nghiệm nạn nhân.
Ban chuyên án nhận định người phụ nữ có thể không phải là người dân tộc thiểu số.
Mà chỉ có mối quan hệ gần gặn với bà con vùng dân tộc.
Công an thành phố Sơn La nhận định.
Việc rà soát các cửa hàng bán bao tải dứa.
Giống như bao tải bọc thi thể nạn nhân sẽ là manh mối để tìm ra hung thủ gây án.
Không loại trừ khả năng đối tượng đã giết chủ nợ để trốn nợ.
Chúng tôi đã giả soát nhóm đối tượng hay vay tiền và đối tượng thường xuyên vay nợ.
Cũng không loại trừ khả năng đối tượng giết người cướp tài sản.
Nhóm đối tượng vay nợ để ăn chơi và không có nghề nghiệp ổn định.
Thượng tá Nguyễn Văn Thành, Phó trưởng phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Sơn La chia sẻ.
Manh mối chỉ bắt đầu hé mở khi một cửa hàng kinh doanh vật liệu xây dựng.
Trên địa bàn phường Triềng Sinh, thành phố Sơn La.
Xác nhận có bán bao tải dứa giống như bao tải trên xác nạn nhân vào ngày 15 tháng 1.
Đây là một thông tin quan trọng giúp cho cơ quan điều tra gỡ bỏ được các vướng mắc đang gặp phải.
Mặt khác có thể khoanh vùng được thêm địa bàn vụ án có thể xảy ra trên địa bàn phường Triềng Sinh, thành phố Sơn La.
Thời điểm đó khi rà soát trên hệ thống camera trên địa bàn thành phố Sơn La.
Có phát hiện một đối tượng nghi vấn.
Vào hồi h 25 phút ngày 15 tháng 1, đi xe máy kiểu dáng Way Alpha.
Phía sau có bao tải dứa của vụ án.
Đối tượng di chuyển từ khu vực phường Triềng Sinh theo hướng phía hiện trường xảy ra vụ án.
Cùng với việc tìm ra hung thủ gây ra cái chết của nạn nhân.
Thì việc xác minh danh tính nạn nhân cũng được lực lượng điều tra công an Sơn La.
Tiến hành thường xuyên thông qua các cổng thông tin đại chúng, quần chúng nhân dân.
Trên tất cả các địa bàn đến 23 h ngày 27 tháng 1.
Cơ quan điều tra công an Sơn La nhận được.
Một cuộc điện thoại của một công dân tại tổ 1, phường Trường Sinh.
Ngay lập tức, cơ quan điều tra công an tỉnh Sơn La đã tới và xác minh.
Chị này cho biết nhìn vào các đặc điểm hình ảnh cơ quan công an đăng tải.
Thì thấy giống với chủ nhân của ngôi nhà ba tầng trên đường Lê Duẩn, tổ 1 phường Triềng Sinh.
Ngay lập tức, nạn nhân được xác định là Đỗ Thị Túy, tên gọi khác là Dung.
Bà Túy có nhà cho thuê tại đường Lê Duẩn, phường Trường Sinh.
Nhưng chủ yếu sinh sống tại Bắc Yên.
Thời gian gần đây bà Túy thường xuyên vắng nhà.
Ngay lập tức ban chuyên án khoanh vùng những mối quan hệ xung quanh của công dân Đỗ Thị Túy.
Và được biết, ngoài căn nhà đang cho thuê kinh doanh Sơn xây dựng tại đường Lê Duẩn.
Thì bà Túy còn có một lô đất đối diện cho thuê làm gara sửa chữa ô tô.
Khi hỏi những người tại xưởng sửa chữa thì biết.
Chiều ngày 14 tháng 1 còn thấy bà Túy, nhưng sau đó bà đi đâu làm gì thì không ai biết.
Từ kết quả xác minh qua khâu kỹ thuật hình sự.
Cùng với việc nhận dạng của người thân, thông tin của hàng xóm cung cấp.
Mẫu ADN của nạn nhân và em trai bà Túy.
Thì có thể khẳng định xác người chính là bà Đỗ Thị Túy.
Đồng chí trưởng ban chuyên án yêu cầu lên danh sách số người sinh sống làm việc.
Tại ngôi nhà 156 đường Lê Duẩn, tổ 1, phường Triềng Sinh, thành phố Sơn La.
Và xưởng gara ô tô mà bà Túy cho thuê đối diện căn nhà 156 Lê Duẩn.
Tại ngôi nhà số 156 đường Lê Duẩn.
Nơi bà Túy cho thuê để kinh doanh sơn.
Ngoài chủ văn phòng thì còn một kế toán và một thủ kho kiêm thợ pha sơn.
Xác minh nhân thân lai lịch của những người này thì cơ quan điều tra hướng sự tập trung.
Hơn cả đến người thợ pha sơn tên là Quảng Văn Thương, sinh năm 1991.
Có hộ khẩu thường trú tại chính bản Muông, xã Triềng Cọ, thành phố Sơn La.
Nơi phát hiện xác của bà Túy.
Hơn nữa, gia đình của Thương cũng sở hữu một chiếc xe quay màu xanh.
Rất giống với phương tiện của đối tượng tình nghi được camera an ninh ghi lại.
Xác minh thêm về Quàng Văn Thương thì được biết Thương là người có thiếu nợ nhiều nơi.
Nhưng đến ngày 20 tháng 1 thì tài khoản giao dịch lại được cộng thêm gần 150 triệu đồng.
Xác minh sâu thời gian biểu của Thương thì có tài liệu cho rằng vào sáng sớm ngày 15 tháng 1.
Thương có chạm mặt bà Túy tại căn nhà số 156 Lê Duẩn.
Như vậy, sau một thời gian thu thập các tài liệu chứng cứ.
Cơ quan điều tra đã thanh loại hầu hết.
Những người tại cửa hàng kinh doanh sơn và chỉ chừa lại duy nhất người thủ kho kiêm thợ pha sơn Quảng Văn Thương.
Sáng 28 tháng 1, Quàng Văn Thương được triệu tập về cơ quan điều tra.
Tại cơ quan công an, với các điều tra viên dày dặn kinh nghiệm cùng với các chiến thuật xét hỏi.
và các tài liệu công khai, đồng thời động viên đối tượng khai báo thành khẩn để nhận được sự khoan hồng của pháp luật.
Với những bằng chứng không thể chối cãi cùng với chủ trương nhân văn trong điều tra phá án của cơ quan công an.
Ngay lúc đó, Quàng Văn Thương đã cúi đầu nhận tội. Liên quan đến nạn nhân được phát hiện tại hồ Bản Muông, xã Trường Cọ, thành phố Sơn La.
Quảng Văn Thương khai nhận vào đầu năm 2020 có vay của bà Túy 30 triệu đồng.
Hai bên thống nhất tiền lãi tính theo ngày, số tiền gốc và lãi mà Thương phải trả cho bà Túy lên đến gần 100 triệu đồng.
Lãi quá cao, đồng thời bị nhiều lần bà Túy đòi nợ và dọa gọi xã hội đen lên tận nhà đòi người thân và gia đình.
Sáng ngày 15 tháng 1, Thương có chạm mặt bà Túy.
Bà Túy đòi món nợ mà Thương đã nợ từ lâu và yêu cầu trả.
Tuy nhiên Thương không có tiền và xin khất để sau Tết trả thì bà Túy không đồng ý, đồng thời chửi bới Thương.
Lúc này Thương nảy sinh ý định sát hại bà Túy để không phải trả món tiền mà đã vay trước đó.
Thương đã đẩy bà Túy vào tường, bóp cổ bà Túy đến ngất đi và không có khả năng phản kháng.
Lập tức khi thấy chiếc khăn trên cổ của Thương vội vàng quấn thêm 3 đến 4 vòng nữa, rồi siết chặt đến khi xác định bà Túy tắt thở.
Đồng thời lấy 18 triệu đồng tiền mặt.
Và bắn toàn bộ số tiền của bà Túy vào số tài khoản của Thương, rồi đóng cửa làm việc bình thường.
Sau đó, Thương đi mua chiếc bao tải dứa và cho bà Túy vào quấn thêm cùng một chiếc bao khác.
Sau đó tiến hành khâu hai chiếc mép bao lại và buộc dây cao su ở phía ngoài.
Đến đêm ngày hôm đó 15 tháng 1, Thương tiến hành thủ tiêu bà Túy.
Từ đường Lê Duẩn lên hồ Thủy Lợi, Bản Muông, xã Triềng Cọ.
Khi giết xong bà Túy, em chỉ biết là sẽ giấu bà Túy để mọi người không phát hiện.
Còn giấu đi đâu, giấu như thế nào thì do hoảng quá em cũng không biết.
Em chỉ biết chỗ hồ đấy là hồ chỗ bản của em, nên là em chỉ nghĩ là cho xác chìm xuống.
Thì mọi người không tìm thấy mà thôi, đối tượng Quàng Văn Thương khai nhận.
Ngày 21 tháng 7 năm 2021, Tòa án Nhân dân tỉnh Sơn La đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Và tuyên án tử hình đối với bị cáo Quàng Văn Thương, đối tượng giết người vứt xác xuống hồ thủy lợi Bản Muông.
Xã Triềng Cọ, thành phố Sơn La để phi tang vào tháng 1 năm 2021.
Đây là vụ án giết người cướp tài sản có tính chất đặc biệt nghiêm trọng xảy ra cách Tết Nguyên đán 20 ngày.
Gây hoang mang dư luận, ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Tại hội đồng xét xử, bị cáo Quang Văn Thương cũng thừa nhận hoàn toàn những hành vi của mình trước hội đồng xét xử.
Đồng thời cũng mong muốn được giảm nhẹ tội danh của mình để có cơ hội làm lại cuộc đời.
Sau khi xem xét hồ sơ vụ án, các tình tiết tăng nặng giảm nhẹ, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Quàng Văn Thương.
Tử hình về tội giết người, 4 năm tù về tội hiếp dâm, 9 năm tù về tội cướp tài sản. Tổng hợp cả ba hình phạt là tử hình. Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết.